Trong đêm nay và sáng mai, mưa lớn vẫn tiếp tục xảy ra ở phía Đông Bắc Bộ và khu vực Bắc Trung Bộ.
Với lượng mưa trong đêm nay và sáng sớm mai ở các tỉnh ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Khu vực đồng bằng và Trung du Bắc Bộ phổ biến từ 70 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Các khu vực khác ở Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Phổ biến là từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 100 mm.
Do mưa lớn nên mực nước trên hệ thống sông Hồng, Thái Bình, sông Hoàng Long, sông Kỳ Cùng.
Sông Bằng, sông Đáy, sông Đào sẽ lên nhanh.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 5 m, hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Đỉnh lũ trên sông Cầu, sông Thương, sông Bằng, sông Đáy, sông Đào, sông Cả, sông La.
Hạ lưu sông Thái Bình ở mức báo động 1.
Sông Thao, sông Lục Nam, sông Kỳ Cùng, sông Hoàng Long ở mức báo động 2.
Thượng lưu sông Mã, sông Bưởi lên trên mức báo động 2, hạ lưu lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ, xa lở đất ở các tỉnh.
Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng.
Bắc Cạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Ngập úng ở đồng bằng Bắc Bộ và vùng trụng thấp ở Bắc Trung Bộ.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay còn có thời tiết xấu với mưa rông và gió giật mạnh.
Do hoàn lưu cơn bão số 3 vẫn còn có những ảnh hưởng nhất định.
Tuy nhiên, sau khi đi sâu vào đất liền và suy yếu đi thành áp thấp nhiệt đới.
Thì thời tiết trên vùng biển Vĩnh Bắc Bộ sẽ tốt dần lên.
Ngày mai, gió ở trên vịnh Bắc Bộ cũng giảm đi về cường độ.
Còn lại trên khu vực Biển Đông, thời tiết chủ đạo vẫn là trời nắng.
Mưa rông xuất hiện đan sen nên không có cản trở gì nhiều đến tầm nhìn xa.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 4, 5, nhiệt độ là 28 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 5, nhiệt độ là 28 cho đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.